Phát hiện của lực lượng chức năng. Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá lậu trên đò ngang để qua sông. Vào chiều ngày 5 tháng 12, trên sông Tiền, đoạn thuộc phường Long Châu, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh An Giang tiến hành kiểm tra xe đò ngang DT 23890 đang chở khách từ tỉnh Đồng Tháp qua tỉnh An Giang.
Phát hiện trên đò có hai bao tải, bên trong có chứa 700 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó, trên sông Hậu đoạn thuộc xã Bình Thạnh Đông, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, lực lượng công an kiểm tra phát hiện trên xe đỏ ngang DT.
Có một xe mô tô biển kiểm soát 68 P 6 9092 vận chuyển 740 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, được đối tượng ngụy trang cất giấu tinh vi.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai đến thừa nhận là chủ sở hữu số thuốc lá lậu và xe mô tô trên.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ tăng vật cùng phương tiện để tiếp tục điều tra, làm rõ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Đặng Quốc Dũng, chú tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt tạm giam.
Tháng 7 năm 2021, Dũng và Vũ, chú tỉnh Bình Phước, được các đối tượng môi giới đưa sang Campuchia.
Để làm việc cho nhóm người Trung Quốc với nhiệm vụ kêu gọi mọi người ở Việt Nam tham gia đầu tư.
Gửi tiền vào sàn sổ số onwaysin com để lấy lãi, khuyến khích người chơi kêu gọi thêm nhiều người khác.
Cùng tham gia để nhận được hoa hồng.
Khi số tiền huy động được lớn, nhóm người Trung Quốc đánh sập trang web.
Ngày 31 tháng 8 năm 2021, biết thông tin sàn giao dịch sẽ bị đánh sập, Dũng liên kết với một người tên Tuấn.
Lập nick gia lô ảo, nhắn tin cho những nạn nhân mà Dũng đang quản lý, yêu cầu nộp 2 triệu đồng vào tài khoản.
Của một người tên Võ Tấn Toàn để lấy lại số tiền vốn.
Nhiều người tin và đã nộp cho Dũng số tiền khoảng 150 triệu đồng.
Tháng 9 năm 2022, Dũng bỏ trốn về Việt Nam, tiếp tục liên hệ với nhiều người.
trú tại thành phố Đà Lạt là nạn nhân của trang web để vay mượn tiền.
Nạn nhân của trang web lừa đảo bằng hình thức đa cấp này trú tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Riêng tại thành phố Đà Lạt có 3 nạn nhân có đơn tố cáo thủ đoạn lừa đảo của trang web này.
Với số tiền bị lừa trên 1 tỷ 100 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động vừa triệt phá.
Thành công chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng chuyên thực hiện hành vi hàng loạt hành vi phạm tội.
Như bắt giữ người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng.
Tổ chức bán dâm, lừa đảo chiếm đoạt tài sản do hai vợ chồng Nguyễn Thị Cẩm Tuyền và Trần Đình Hưng cầm đầu.
Phản ánh sau của phóng viên thời sự.
Trước đó, vào chiều ngày 2 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào căn nhà ở khu phố 4.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, bắt quả tang 8 đối tượng là đàn em của Tuyền và Hưng.
Đang có hành vi giam giữ 14 cô gái đều là tiếp viên karaoke.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều giấy tờ.
Liên quan đến hợp đồng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và một số hung khí. Tôi được chị Linh giao trách nhiệm là quản lý nhân viên để thu hồi cái số tiền giữ còn mà tiền góp. Rồi mấy ngày hôm sau nay chị Linh có chỉ đạo tôi.
Bình Dương bắt một bé về đặng làm đặng cho trả tiền cho chị. Cùng thời điểm trên, lực lượng công an cũng tiến hành bắt giữ Tuyền, Hưng tại nhà riêng.
Ở phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, đồng thời kiểm tra hai quán karaoke của đường dây này.
Là quán karaoke Nice ở phường Tân Biên và karaoke Thùy Dương ở phường Tam Hiệp.
Bắt quả tang 6 nhân viên nữ đang thực hiện hành vi kích dục, nhảy múa thoát y, múa khiêu dâm cho khách.
Khi mà về quán làm với tôi thì tất cả các bé phải làm hợp đồng là đã ứng trước tôi.
Cái số tiền là bao nhiêu đó, như hồi nãy là tôi đã cho mượn và hứa hẹn là sẽ góp hàng ngày cho.
Tôi trong quá trình là làm, nếu mà ở quán tôi mà khách mà có yêu cầu nhảy thoát y kích dục thì.
Mấy bé sẽ gợi ý cho tôi và tôi cũng sẽ tạo điều kiện cho mấy bé làm để mấy bé kiếm thêm thu nhập.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuyền Hưng là móc nối với một số đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh ép buộc lừa.
Các cô gái trẻ vay nợ với số tiền từ
Mươi đến 25 triệu đồng, các đối tượng ép nạn nhân về Đồng Nai vào quán karaoke tiếp khách.
Khỏa thân, múa thoát y và bán dâm. Các đối tượng còn bắt nhân viên phải thoát y để chụp hình khỏa.
Thân nhằm khống chế nạn nhân. Tiếp viên không được nhận tiền lương mà chỉ nhận tiền bo của khách.
Số tiền lương phải nộp lại cho nhóm của Tuyền đặt ra theo tỷ lệ. Bằng thủ đoạn này.
Tuyền và Hưng đã cho hàng chục tiếp viên vay nợ với lãi suất rất cao từ 20 đến 30% một tháng.
Ngoài ra Tuyền và Hưng còn dùng các thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần nhằm chiếm đoạt một phần.
Số tiền bo của các tiếp viên thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Không, hoàn toàn là không vay nợ, chúng ép và nạn nhân phải buộc phải làm việc, phải trả nợ cho chúng. Thủ.
Đoạn tinh vi hơn là khi mà chúng ép nạn nhân ghi nợ thì chúng dùng điện thoại quay phim lại.
Thể hiện cái nạn nhân là tự giác vay và tự giác đến nơi cơ sở của chúng để làm, để trả nợ. Và có.
Nhiều trường hợp là đối tượng bắt nạn nhân phải thoát y để chụp hình khỏa thân nhằm khống chế nạn.
Nhân thì số nạn nhân này bị quản thúc trong quá trình chỉ được phép là di chuyển từ nơi giam giữ đến.
Cơ sở kinh doanh hoạt động karaoke, sau khi hoạt động xong, tiếp khách xong thì đối tượng đàn em lại.
Chở canh và trở về lại nơi giam giữ, tước đi cái quyền.
Mở rộng điều tra, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Khánh Hội, Nguyễn Tấn Kiệt và Hà Văn Nghị.
Đây là ba đối tượng được xác định là môi giới cho vợ chồng Tuyền để đưa các cô gái về Đồng Nai làm việc nhẹ lương cao.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa quyết định điều chỉnh chỉ tiêu tín dụng định hướng năm 2022 thêm khoảng 1,5 đến 2% cho toàn hệ thống các tổ chức tín dụng.
Theo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, nguyên tắc điều chỉnh tăng chỉ tiêu tín dụng cho các tổ chức tín dụng theo hướng các tổ chức tín dụng có thanh khoản tốt hơn.
Lãi suất thấp hơn sẽ được tăng trưởng tín dụng cao hơn.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng cân đối vốn phù hợp để cấp tín dụng.
Tập trung vào lĩnh vực sản xuất kinh doanh, nhất là lĩnh vực ưu tiên như nông nghiệp, nông thôn, xuất khẩu, doanh nghiệp nhỏ và vừa, công nghiệp phụ trợ.
Các động lực tăng trưởng theo đúng chủ trương của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định việc mở rộng tín dụng đi đôi với việc kiểm soát rủi ro kỳ hạn để đảm bảo thanh khoản, an toàn hoạt động.
Đảm bảo khả năng chi trả cho doanh nghiệp và người dân, nhất là dịp Tết Nguyên đán. Cùng với việc được nới room, đã có thêm 4 ngân hàng công bố giảm lãi suất cho vay để hỗ trợ người dân, doanh nghiệp, nối tiếp theo hai ngân hàng của tuần trước. Đây là tín hiệu.
cùng với việc được nới dung đã có thêm bốn ngân hàng công bố giảm lãi suất cho vay để hỗ trợ người dân doanh nghiệp nối tiếp theo hai ngân hàng cuộn tuần trước